Khu dân cư Chánh Nghĩa. Lần thứ ba vào miền Nam, Quý chỉ gửi một xe mô tô màu xanh vào để Đức và Tiến Lùn sử dụng đi lại theo dõi ông Phú. Vào Thủ Dầu Một, Quý sử dụng xe Innova chở Dũng, còn Đức và Tiến Lùn đi xe mô tô màu xanh. Lần này, nhóm sát thủ đã tìm được ông Phú. Buổi sáng ngày 6 tháng 1 năm 2013, Dũng và Quý ngồi uống cà phê cách chỗ nổ súng 100 mét. Khi ngồi uống cà phê thì Quý nhận được
Điện thoại của Đức và Tiến Lùn, nói là phát hiện ra con mồi, tức ông Phú, nên đang theo dõi.
Quý báo lại sự việc cho Dũng biết. Quý và Dũng chọn một chỗ ngồi trên tầng để có thể dễ dàng.
Quan sát xung quanh. Không phải đợi lâu, ít phút sau, Dũng và Quý nhìn xuống thấy xe của ông Phú.
Đang dừng lại trên đường. Đức điều khiển xe quay xanh chở Tiến lùn ngồi sau ôm chiếc cặp chạy.
Đến sát xe của ông Phú. Tiến Lùn dùng tay lấy cây súng trong cặp ra chĩa thẳng vào trong xe nơi.
Ông Phú ngồi và bóp cò nổ súng một phát, rồi Đức và Tiến lùn bỏ chạy ra hướng quốc lộ.
Tin chắc rằng ông Phú đã trúng đạn, nhưng không ngờ một lát sau, Dũng nhìn thấy ông Phú mở cửa.
Xe ô tô đi xuống, nói chuyện với những người xung quanh. Sợ rằng ở lâu sẽ lộ, Dũng và Quý nhanh.
Chóng rời khỏi quán cà phê, Phi ra quốc lộ gặp Đức và Tiến Lùn. Khi gặp, Tiến Lùn cho biết đã ném.
Khẩu súng xuống sông phi tang. Cả Đức và Tiến Lùn đang hí hửng vì đã thực hiện xong hợp đồng cho.
Đại ca Dũng Mượt mà không bị phát hiện, truy đuổi. Tuy nhiên Dũng Mượt có mặt cho biết nạn nhân vẫn.
Còn sống, không hề hấn gì, Dũng ra lệnh cho cả bọn khẩn trương rút ra Bắc và xóa dấu vết.
Sau khi rút ra Hà Nội, Dũng mượt liên lạc với bà Danh để lấy nốt số tiền còn lại theo hợp đồng.
Nhưng vợ chồng bà Danh lúc đó đã đi ra nước ngoài nhằm tạo chứng cứ ngoại phạm. Số tiền 450 triệu.
Đồng, ngoài những chi phí như mua hai chiếc xe quay, mua súng trong lần 2 và lần 3 vào miền Nam.
Dũng đưa cho Quý 190 triệu đồng để chi phí ăn ở và chi 30 triệu đồng chia đều cho Quý.
Đức Tiến Lùn. Ngoài ra Dũng còn cho riêng Quý 30 triệu đồng.
Trong bản cung đầu tiên ghi tại trại tạm giam số 1 Hà Nội, ông trùm Dũng Mượt vẫn còn nhớ.
Chính xác, sau phi vụ bắn súng, khi trở ra Hà Nội, Dũng đã chi phí 12 triệu đồng khi dự sinh.
Nhật Quý và con của Quý, cho Tiến Lùn 30 triệu đồng và Đức 12 triệu đồng. Tổng cộng số tiền.
Mà Dũng đã chi là 377 triệu đồng, còn lại Dũng chi tiêu cá nhân. Bản thân Dũng Mượt rất ức vì.
Không lấy được số tiền 550 triệu đồng còn lại theo hợp đồng, nhưng vì vợ chồng bà Danh đã đi ra nước.
Ngoài, chỉ còn Hưng ở lại nên Dũng đành ngậm bồ hòn làm ngọt. Mặt khác, Dũng cũng hiểu rằng nếu.
Làm to chuyện đòi tiền, chẳng khác nào sẽ lạy ông tôi ở bụi này. Về phía đám đàn em tham gia vụ án.
Sát, do Dũng chi đẹp và cũng biết đại ca không đòi được khoản tiền còn lại nên sau khi ra Bắc.
Theo chỉ đạo của Dũng Mượt, nhóm sát thủ tách nhau ra, mỗi đứa một phương. Ngay sau khi có bản cung.
Của Nguyễn Tiến Dũng, tổ công tác công an Thủ Dầu Một đã quay lại công an quận Hoàn Kiếm để đấu tranh.
Với Nguyễn Minh Đức. Nếu như hôm trước, Đức còn khăng khăng không biết gì về vụ bắn súng tại Bình.
Dương cũng như không có quan hệ gì với Nguyễn Tiến Dũng, thì sau khi biết đại ca đã khai chi tiết sự.
Việc tên Đức mềm nhũn như rắn mất đầu. Đúng như nhận định của Thượng tá Nguyễn Trần Giang trong.
Cuộc họp khẩn với công an Thủ Dầu Một, một khi tên thủ lĩnh là Nguyễn Tiến Dũng đã bị khuất phục.
Thì đám đàn em sẽ phải quy hàng. Lần lượt các tên Nguyễn Minh Đức, Trần Đức Quý và Phạm Trí Thức.
Khi bị công an Bình Dương tìm ra địa chỉ, cả ba tên đều bị các đơn vị của công an Hà Nội bắt giữ.
Trong những vụ án khác đã khai nhận hành vi phạm tội. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình.
Dương đã bắt giữ Nguyễn Thanh Nhàn, tức là Hưng, kẻ liên hệ với Dũng Mượt để môi giới cho vợ chồng.
Bà Lê Mỹ Danh. Riêng tung tích tên Lê Văn Thủy, tức Lê Văn Tiến, biệt danh Tiến Lùn, kẻ trực tiếp.
Dùng súng bắn ông Nguyễn Tấn Phú thì vẫn biệt tăm. Bản thân ông trùm Dũng Mượt khi khai nhận hành.
Vi phạm tội không hề biết tên thật của Tiến Lùn là gì và việc tìm ra tung tích kẻ cuối cùng trong.
Nhóm sát thủ này là do công của điều tra viên Nguyễn Nhật Quang. Sau này, khi khai thác hồ sơ vụ án.
Nguyễn Tiến Dũng cùng đồng bọn mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ cuốn sổ ghi chép việc mua bán.
Trái phép chất ma túy, thu giữ cuốn sổ ghi chép việc mua bán, thanh quyết toán ma túy hàng ngày của.
Ông trùm Dũng Mượt, cái tên Tiến Lùn đã tình cờ xuất hiện.
Ngay lập tức, trong buổi thẩm vấn tiếp theo, Đại úy Nguyễn Nhật Quang đã hỏi Dũng Mượt về nhân vật Tiến.
Ghi trong sổ. Không thể chối cãi, Dũng Mượt xác nhận đó chính là Tiến Lùn, kẻ bóp cò súng sát hại.
Ông Phú. Sau vụ ám sát thuê, thấy hoàn cảnh Tiến lùn lang thang không nhà, Dũng Mượt đã thu nạp cho.
Tiến về nhà ở Dũng tại số 120 ngõ 11 tổ 9, phường Việt Hưng, quận Long Biên. Được Dũng bao.
Nở, Tiến Lùn đã trở thành tay sai đắc lực, một chân rết đi giao ma túy cho ông trùm. Tuy nhiên do tính.
Của Tiến Lùn không sòng phẳng trong chuyện tiền nong nên khoảng tháng 3 năm 2014, Dũng Mượt đuổi.
Tiến Lùn ra khỏi nhà. Từ đó thỉnh thoảng khi có mối, Tiến Lùn vẫn qua nhà Dũng mua ma túy để.
Bán lẻ. Biết Tiến lùn không có vốn, nhưng vì Tiến đã tham gia cùng vụ ám sát nên Dũng Mượt tạo.
Điều kiện cho đàn em bằng cách cho Tiến lấy ma túy trước, khi nào bán được thì trả tiền. Cho đến.
Thời điểm Dũng Mượt và đám đồ đệ bán ma túy bị bắt thì Tiến Lùn vẫn còn nợ ông trùm 2,5 triệu.
Đồng. Khơi gợi trí nhớ của Dũng Mượt đối với nhân vật Tiến Lùn, cuối cùng ông trùm cũng vỗ trán.
À lên một tiếng, rồi khai có lần Tiến Lùn cho biết quê gốc ở xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Tỉnh Hà Nam, nhưng Tiến bỏ quê đã lâu, sống lang thang vạ vật khắp nơi. Khẩn trương xác minh.
Thu thập thông tin về Tiến Lùn tại địa phương, Đại úy Nguyễn Nhật Quang đã làm rõ Tiến Lùn.
Tên thật là Lê Văn Thủy, sinh năm 1990, có một tiền án và hai tiền sự về hành vi cưỡng đoạt.
Tài sản. Bỏ nhà đi bụi từ nhỏ, Lê Văn Thủy, tức Tiến Lùn, mưu sinh ở Hà Nội.
Gia nhập vào đám trẻ giang hồ, chuyên trộm cắp, cưỡng đoạt tài sản.
Sau khi thu thập tài liệu cho các đối tượng nhận diện đúng Tiến lùn qua ảnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra PC47 Công an Hà Nội đã chuyển ảnh và tài liệu về Tiến Lùn cho công an.
Bình Dương để làm thủ tục truy nã tên này về tội giết người. Sau khi cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương ra quyết định truy nã, hành tung của Tiến Lùn gần như vẫn biệt tăm.
Có thể sau khi ông trùm Dũng Mượt bị bắt, Tiến Lùn đã cao chạy xa bay để trốn hai tội giết người.
Và mua bán trái phép ma túy chăng? Giữa lúc công an Bình Dương đang giăng lưới bủa vây.
Ráo riết truy lùng kẻ trực tiếp nổ súng bắn ông Phú thì tình cờ Tiến Lùn xuất hiện giữa bản thân thiên hạ.
Số là không hề biết chuyện ông trùm Dũng Mượt bị bắt sau một thời gian lang thang.
Tiến lùn rơi vào cảnh không một xu dính túi, nên rạng sáng ngày 31 tháng 12 năm 2014.
Y mò đến nhà riêng của Dũng để xin tiền đại ca, giống như những lần xin tiền trước đây.
Thời điểm sau khi Dũng Mượt bị bắt, ngôi nhà riêng của ông trùm tại tổ 9 phường Việt Hưng, Long Biên.
Được bàn giao cho người nhà Dũng quản lý. Thấy có một thanh niên mặt mũi như ma cô đến hỏi lúc khuya khoắt.
Người nhà Dũng không cho vào nhà và cho biết Dũng đã bị công an bắt, hiện đang trong trại giam.
Cho rằng Dũng Mượt không muốn cho tiền đàn em nên cho người nhà ra thoái thác.
Lấy cớ Dũng bị bắt để Tiến sợ phải bỏ đi, Tiến lùn nhất quyết không rời, ngồi lì ở cổng nhà ông trùm.
Một bên thì ra sức đuổi, một bên thì kiên quyết không chịu nhổ rễ, thành ra to tiếng cãi nhau ầm ĩ.
Nhận được tin báo của người dân, công an phường Việt Hưng đã tới mời Tiến Lùn ra trụ sở công an làm việc.
Để làm rõ đối tượng này có liên quan đến đường dây ma túy của Dũng Mượt hay không.
Chỉ huy công an phường Việt Hưng đã liên hệ với điều tra viên Nguyễn Nhật Quang để trao đổi thông tin.
Xem ảnh đối tượng do công an phường gửi nhanh qua điện thoại, đại úy Quang nhận ra đó chính là Tiến Lùn.
Trời vừa sáng, Đại úy Quang đã có mặt tại trụ sở công an phường Việt Hưng.
Phối hợp với công an quận Long Biên thẩm vấn nhanh Tiến Lùn.
Ban đầu Tiến Lùn tỏ ra khá lì lợm, tuy nhiên trước những tài liệu chứng cứ mà Đại úy Quang đưa ra.
Tiến biết không thể chối cãi được nên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Từ tham gia vụ ám sát người thuê tại Bình Dương đến việc mua bán tổng số 38 gam ma túy đá.
Và 10 viên thuốc lắc với nhóm của Dũng Mượt.
Sau khi ra lệnh bắt Tiến Lùn theo quyết định truy nã của Công an Bình Dương.
Công an quận Long Biên đã bàn giao đối tượng cho công an Bình Dương để di lý tên này vào Bình Dương.
Phục vụ công tác điều tra vụ án tổ chức giết người.
Thời lượng chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!